Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt để tạm giam thời gian 3 tháng.
Đối với ông Nguyễn Thanh Hoài, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Ông Nguyễn Thanh Hoài được xác định là người giao chìa khóa nơi lưu trữ bài thi cho ông Vũ Trọng Lương.
Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang, người trực tiếp sửa điểm cho các thí sinh trái với quy chế.